Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do ảnh hưởng của rãnh gió Tây trên mực 5.000 m.
Nên trong hôm nay, khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa, một số nơi có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Quý vị ở khu vực miền núi Bắc Bộ cần chuẩn bị các biện pháp phòng tránh nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Trong khi đó, miền Trung cũng có mưa vài nơi, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều trời nắng, phía Bắc đêm và sáng sớm trời lạnh.
Còn ở Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa xuất hiện tập trung về chiều tối.
Thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh thành phố lân cận có thể có nhiệt độ cao nhất là từ 32 đến 34 độ, một số nơi nắng nóng trên 35 độ.
Chiều tối và đêm nền nhiệt giảm xuống mức thấp nhất từ 23 cho đến 26 độ.
Đó là một số thông tin đáng chú ý về thời tiết ngày hôm nay.